Ngay sau khi truyền hình nhân dân phản ánh về việc quặng tặc ngang nhiên khai thác cao lanh.
Trong một thời gian dài xảy ra tại xã Hà Lương, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ.
Gây thất thoát tài nguyên khoáng sản và bức xúc trong dư luận.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Thọ đã có ý kiến chỉ đạo tới các ngành chức năng.
Nhằm giải quyết vấn đề báo chí đã nêu.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ Phan Trọng Tấn giao Sở Tài nguyên và Môi trường chủ trì.
Phối hợp cùng công an tỉnh Phú Thọ kiểm tra, đề xuất biện pháp xử lý.
Và báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh trước ngày 30 tháng 4.
Như truyền hình nhân dân đã phản ánh, trên địa bàn xã Hà Lương, huyện Hà Hòa, tỉnh Phú Thọ.
Thời gian qua đã xuất hiện tình trạng khai thác khoáng sản trái phép.
Đặc biệt các đối tượng còn ngang nhiên phá rào bảo vệ để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.